Những ngày này, các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang bước vào cao điểm của đợt triều cường đầu tháng 10 âm lịch.
Dự báo là đỉnh của các đợt triều cường này sẽ xuất hiện trong ngày hôm nay hoặc là ngày mai.
Nhưng ngay từ chiều ngày hôm qua thì nhiều tuyến đường đã bị ngập.
Tại Cần Thơ, khoảng 17 h 30 phút, nước lên nhanh đã gây ngập một số đoạn đường thuộc quận nội ô Ninh Kiều.
Tuy nhiên, đoạn ngập sâu nhất là nút giao thông IC3 thuộc quận Cái Răng.
Triều cường xuất hiện trùng thời điểm tan giờ làm đã khiến giao thông ở khu vực này bị ùn tắc cục bộ.
Cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông đã tổ chức điều tiết để các phương tiện đi qua đoạn ngập nước này dễ dàng hơn.
Ở thành phố Vĩnh Long, triều cường cũng gây ngập nhiều tuyến đường vào chiều tối qua.
Một số đoạn nước dâng cao khoảng 20 cm, mỗi khi có xe máy hoặc ô tô chạy qua, nước bẩn lại tràn vào nhà của người dân.
Dự báo của các địa phương, đỉnh của đợt triều cường đầu tháng 10 âm lịch sẽ rơi vào ngày 6 và ngày 7 tháng 11.
Mực nước trên sông Hậu tại trạm Cần Thơ có thể vượt báo động 3, giao động từ 2,03 đến 2,08 m.
Người dân đi ra đường nên tránh lúc thủy triều lên trong khoảng thời gian từ 5 đến 7 giờ sáng và 16 đến 18 giờ chiều.